Còn các bản ở xa thì cán bộ cùng công an, dân quân mang lương thực lên giúp dân bản cả rồi.
Người dân chúng mình mong muốn nhà nước sớm sửa cầu để người dân đi lại thuận tiện hơn, giúp đồng bào nhanh chóng ổn định.
Hiện tuyến đường đi các xã bị cô lập vẫn đang bị trượt sạt ta luy dương và ta luy âm.
Nhiều đoạn mất toàn bộ mặt đường với khối lượng đất đá hàng nghìn mét khối.
Đã gây nhiều khó khăn cho công tác khắc phục.
Chúng tôi cũng đã yêu cầu là trước hết là đường giao thông dù bị chia cắt thì đi đường rừng để là đem lương thực, đem gạo vào cho bà con.
Trước hết là bà con không bị đói, rồi một số cái vận dụng thiết yếu.
Đồng thời thì cũng yêu cầu là huy động tổng thể tất cả các lực lượng.
Bao gồm có là lực lượng vũ trang, quân sự, công an, rồi dân quân du kích.
Rồi phối hợp với lại cán bộ công chức viên chức.
Trên địa bàn huyện Trạm Tấu.
Những ngày vừa rồi thì là đã huy động hơn 2.000 người để mà vừa là khắc phục dọn nhà dọn cửa.
Vừa là dọn hót các cái sạt lở trên các cái tuyến đường.
Rồi làm các cái tuyến đường tạm để tiếp cận vào những cái nơi mà đang còn bị chia cắt.
Các cái bản mà bị sạt lở đất rồi bị chia cắt thì chúng tôi đều đã tiếp cận được.
Để mà chuyển các lương thực, thực phẩm, đồ dùng thiết yếu để phục vụ cho bà con.
Ngoài tỉnh lộ 174 bị tàn phá gây ách tắc giao thông.
Đến nay mới tạm thời được thông tuyến.
Thì trên địa bàn huyện Trạm Tấu còn có 4 cầu treo bị lũ cuốn trôi.
Sáu cầu bị hư hỏng có nguy cơ mất an toàn.
Một tuyến đường liên xã bị sạt lở với 372 điểm, ước tính trên 35.000 mét khối đất đá.
Chúng tôi đã tập trung tất cả các nguồn lực, thiết bị, máy móc của con người.
Tập trung lên tuyến quốc lộ 74, tuyến đường tỉnh 74.
Và trên tất cả các tuyến chúng tôi đã tập trung được hơn chục thiết bị máy móc.
Các loại máy xúc để tập trung vào làm.
Và dùng cả các biện pháp như là nổ mìn.
Để phá đá, tiến hành xếp các rọ thép.
Cạp vào các phần ta luy âm bị vỡ, bị nứt.
Rồi là bị trôi, rồi bị phá hủy.
Là chúng tôi xếp dọ thép và xếp đá hộc vào.
Gọi là thông tuyến tạm.
Với mục tiêu nhanh nhất có thể để thông đường.
Tỉnh Yên Bái đã huy động 11 máy xúc trải đều trên các điểm sạt.
Thi công ngày đêm, giải phóng đất đá, giải phóng nền đường.
Ngành giao thông vận tải thực hiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Và chỉ đạo quyết liệt các đơn vị huy động thiết bị máy móc.
Nhân lực để tập trung khắc phục tuyến đường Nghĩa Lộ Trạm Tấu.
Với thời gian nhanh nhất.
Tuyến đường tỉnh lộ 174 đã được thông xe cơ bản.
Để phục vụ cho công cuộc tìm kiếm.
Cứu nạn của huyện Trạm Tấu.
Cũng như là phục vụ ổn định dân sinh trên địa bàn.
Cùng với sự nỗ lực của ngành giao thông.
Tỉnh Yên Bái thì cũng rất cần có sự hỗ trợ của Trung ương.
Của Bộ Giao thông Vận tải để đầu tư khắc phục và nâng cấp tuyến đường.
Bảo đảm lưu thông an toàn và thông suốt.
Phục vụ nhu cầu đi lại, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Sớm ổn định đời sống nhân dân.
Đợt mưa lũ vừa qua, gần 800 tỷ đồng là tổng số tiền thiệt hại.
Về hạ tầng giao thông đường bộ và đường sắt.
Trong đó tháng 9, chỉ riêng hệ thống quốc lộ.
Thiệt hại là 120 tỷ đồng.
Tháng 10 thiệt hại gần gấp đôi là 220 tỷ đồng.
Đối với đường sắt, ngoài thiệt hại vật chất có thể đo đếm được.
Thì việc mưa lũ khiến nhiều đoạn bị sói lở nền đường.
Trôi nền đá đã làm nhiều đoàn tàu khách và tàu hàng đều phải dừng lại. Để khắc phục những thiệt hại do thiên tai gây ra không phải là một điều đơn giản, nhất là với hệ thống hạ tầng của chúng ta luôn cần nguồn kinh phí lớn.
Thì nguồn ngân sách còn khó khăn. Vậy ngành giao thông vận tải sẽ đưa ra những cách làm như thế nào để khắc phục hậu quả sau bão? Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Ngọc Đông, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn trong chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, trận mưa lũ vừa qua đã gây thiệt hại lớn.
Về người và tài sản đối với các tỉnh phía Bắc và miền Trung.
Vậy thì ông cho biết là về hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông.
Về thiệt hại lớn nhất là gì ạ?
Nhìn chung ấy là cái mưa lũ của năm 2017 cũng khá đặc biệt.
Trước kia chúng tôi thực tế là nó xảy ra khu vực phía Bắc.
Thì miền Trung đã không, nó hạn chế, hoặc là miền Trung thì miền Bắc không phải nhiều.
Nhưng năm nay cái diện nó khá rộng.
Tức cùng lúc nó xảy ra khu vực phía Bắc, phía Tây Bắc.
Rồi xảy ra ở khu vực miền Trung.
Thì nó tác động lớn lên cái hệ thống đường bộ sụt trượt.
Và đối với đường sắt cũng ảnh hưởng rất lớn.
Đối đường sắt là ngập ở khu vực miền Trung chẳng hạn.
Thì cũng làm cho gián đoạn chạy tàu và tổ chức lại chạy tàu.
Thế rồi là phải khắc phục những cái sụt trượt.
Ở các khu vực như đường sắt và đường bộ.
Rồi cả như đường sắt mà lên phía Bắc.
Ví dụ như lên Lào Cai cũng đang đình trệ.
Mà cái khu vực ga Lâm Giang thì đang tích cực trong những ngày qua.
Trong việc hót sụt để khôi phục lại đường cho nó.
Nhưng mà cũng là khối lượng rất lớn nên chưa thể đưa thông đường được.
Đánh giá chung lại là diện nó rất rộng.
Và nó tác động rất lớn đến hệ thống đường bộ.
Đường sắt và yếu tố vận tải.
Và cái hạ tầng để khôi phục chắc chắn.
Và tốn kém một nguồn lực khá lớn trong tương lai.
Trong khi cơn lũ xảy ra.
Thì ngành giao thông vận tải đã chỉ đạo như thế nào?
Để giảm thiểu thiệt hại về kết cấu hạ tầng giao thông.
Cũng như là công tác khắc phục sau lũ.
Đã và đang được thực hiện như thế nào ạ?
Đây là một cái chỉ đạo hàng năm.
và đặc biệt là năm hai nghìn mười chín
Thì đều có các cái.
Đối với từng lĩnh vực một.
Đều có cái phương án dự phòng.
Trong vấn đề là khắc phục bão lũ.
Và thực tế là trong thời gian vừa rồi.
Thiệt hại đối với người là không lớn.
Thế tuy nhiên thì những cái.
Mà do cái yếu tố.
Bất thường do mưa kéo dài.
Gây sụt trượt.
Thì cái này là chỉ có.
Phương án là ta phải khắc phục nhanh.
Bằng cách là phải.
Đưa đường đó vào.
Khai thác trở lại nhanh nhất bằng cách là.
Di chuyển sụt rồi.
Sẽ có nghiên cứu để có kiên cố hóa trong tương lai.
Trong khi kinh phí khắc phục.
Hệ thống hạ tầng giao thông của các tỉnh còn hạn hẹp.
Ngoài các cái biện pháp khắc phục.
Tạm thời để thông xe thì ngành giao thông vận tải.
Có những cái giải pháp nào để hỗ trợ?
Khắc phục những hư hỏng và sớm đưa.
Hệ thống hạ tầng giao thông vào.
Triển khai khai thác và đảm bảo an toàn giao thông thưa ông?
Cái này trước hết là.
Về phòng chống bão lũ ta phải xác định là 4 tại chỗ.
Là các cái địa bàn địa phương.
Hết sức quan trọng trong vấn đề khắc phục bước đầu.
Cùng với lại ngành giao thông vận tải.
Thế còn việc mà khắc phục lâu dài.
Thì trên cơ sở.
Là cái nguồn vốn chúng ta bố trí.
Mà dành cho bão lũ ấy.
Thì chúng ta sẽ phải dùng cái nguồn vốn.
Để cho khắc phục lâu dài.
Thế còn chính quyền địa phương và các địa phương.
Thì chắc chắn là có cái nguồn.
Cũng tương tự như vậy, có nguồn để dự phòng.
Cho bão lũ để chúng ta sử dụng đó.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cho rằng là quốc gia.
Cũng có cái phần kinh phí nhất định.
Cho khắc phục thiên tai.
Những cái cấp bách.
Bất thường xảy ra thì.
Chúng tôi đang tổng hợp lại.
Các cái thiệt hại, những cái cần phải khắc phục.
Và sẽ có báo cáo lên Chính phủ.
Để có thể có những phân bổ nguồn lực thêm.
Trong vấn đề khôi phục lại.
Để bền vững hóa cái công trình đã bị thiệt hại. Xin được cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi. Đến đây chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân
Xin được tạm dừng. Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ chuyên mục.
Thông kết nối, phòng kinh tế, trung tâm.